Các khóa học nổi, học đứng nước và học bơi giảm hẳn tỷ lệ tai nạn nước ở lứa tuổi từ 1 cho đến 4.
Theo Học viện Nhi Hoa Kỳ, học bơi ở trẻ dưới 1 tuổi không được coi là học bơi do không cải thiện được kỹ năng sinh tồn bơi.
Trẻ có thể có những phản xạ bơi nhưng chưa thể ngửa cổ để lấy hơi hay thở.
Tuy nhiên, hoạt động thể chất khi cha mẹ cùng con tham gia các buổi chơi với nước để con quen với môi trường nước.
Không sợ nước và rèn luyện được những phản xạ tự nhiên, cũng giúp cho quá trình học kỹ năng sau này trở nên dễ dàng hơn.
Phản xạ này sẽ mở dần và trẻ phải học bơi bài bản lại.
Ngoài căn cứ vào độ tuổi, tính cách của con thì việc lựa chọn lớp học bơi, huấn luyện viên dạy bơi cũng vô cùng quan trọng.
Cha mẹ cần lưu ý.
Huấn luyện viên không cần là một huấn luyện viên xuất sắc.
Cần chọn cho con một huấn luyện viên có hiểu biết rộng về các kỹ năng sinh tồn với nước.
Mỗi đứa trẻ là một cá thể riêng biệt với mức độ phát triển tinh thần vận.
Động cảm xúc khác nhau, không phải mọi đứa trẻ đều có thể sẵn sàng học bơi khi đến tuổi.
Những nỗi ám ảnh sợ hãi ấu thơ có thể theo con suốt đời.
Đảm bảo dạy cho trẻ các quy tắc khi chơi với nước, không bao giờ tự ý bơi khi không có ai kiểm soát.
Cha mẹ hãy cùng đồng hành với con để đảm bảo con được kiểm soát liên tục trong khoảng cách an toàn.